Trước tình trạng giá vàng trong nước nhiều biến động, tăng nhanh, chênh lệch cao với giá quốc tế.
Để ổn định thị trường, Ngân hàng Nhà nước đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án can thiệp.
Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo kết luận số 160 với thị trường vàng miếng.
Ngân hàng Nhà nước sẽ thực hiện tăng cung để xử lý tình trạng chênh lệch cao của giá vàng trong nước với giá thế giới.
Đối với thị trường vàng trang sức, mỹ nghệ, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục tạo điều kiện tối đa.
Nhằm bảo đảm đủ nguyên liệu cho các hoạt động sản xuất để xuất khẩu.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ phối hợp với các bộ ngành liên quan để yêu cầu doanh nghiệp.
Triển khai sử dụng hóa đơn điện tử trong các giao dịch mua bán vàng nhằm nâng cao tính minh bạch và hiệu quả quản lý.
Ngân hàng Nhà nước đang dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 30/2019.
Quy định về thực hiện dự trữ bắt buộc của các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Theo Ngân hàng Nhà nước, dự thảo bổ sung trường hợp giảm 50% tỷ lệ dự trữ bắt buộc đối với tổ chức tín dụng.
Là bên nhận chuyển giao ngân hàng thương mại được kiểm soát đặc biệt để thống nhất với Điều 185 Luật Tổ chức tín dụng 2000.
Quy định quyền của bên nhận chuyển giao là được giảm 50% tỷ lệ dự trữ bắt buộc.
Bên cạnh đó, dự thảo thông tư bổ sung các tổ chức tín dụng không thực hiện dự trữ bắt buộc.
Để thống nhất với điều 23 Luật Tổ chức tín dụng.
2024 quy định, ngân hàng chính sách không phải thực hiện dự trữ bắt buộc.
Ngân hàng Nhà nước ban hành quy định chính thức cho phép cho vay bằng phương tiện điện tử.
Nhiều công đoạn trong quá trình vay vốn cũng đã được rút gọn nhờ ứng dụng số.
Thông qua số hóa, nhiều ngân hàng đang triển khai gia tăng nhiều tiện ích như mở tài khoản online.
Thấu chi online và triển khai nhiều dịch vụ khác như thanh toán quốc tế, mua bán online.
Một số ngân hàng cũng đã cho phép vay tín chấp không cần tài sản bảo đảm.
Đánh giá tín nhiệm của người vay dựa trên phân tích dữ liệu lớn.
Thu thập được về tình hình kinh doanh của doanh nghiệp.
Đổi lại, những doanh nghiệp muốn vay tín chấp đòi hỏi phải minh bạch thông tin và có kế hoạch kinh doanh khả thi.
Ngân hàng Nhà nước đánh giá việc các ngân hàng tăng cường ứng dụng số, đơn giản thủ tục vay.
Sẽ tạo điều kiện tiếp cận vốn tốt hơn cho người dân, doanh nghiệp.
Việc phát triển ra khu ngoại ô giúp các chủ đầu tư tiếp cận được nguồn đất giá thấp hơn.
Từ đó có thể phát triển nhà ở có gói giá phải chăng.
Đây là nhận định của các chuyên gia Savills Việt Nam về vấn đề phát triển nhà ở giá phải chăng ở Việt Nam hiện nay.
Theo Savills Việt Nam, việc phát triển cơ sở hạ tầng đang kéo các khu vực ngoại ô lại gần với trung tâm thành phố hơn.
Giúp làm giảm thời gian di chuyển.
Điều này được nhận thấy rõ ràng nhất với mô hình phát triển đô thị gắn kết với giao thông công cộng.
Như hệ thống metro, tạo điều kiện cho phát triển quy mô lớn và mật độ dân cư cao dọc theo tuyến đường.
Từ các khu vực ngoại ô trở nên hiệu quả hơn.
Về mặt địa hình, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh không có những phân cách một cách rõ ràng giữa các khu đô thị kề nhau.
Việc đầu tư các khu vực ngoại ô sẽ khiến các chủ đầu tư có thể tiếp cận được nguồn đất giá rẻ hơn.
Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp Hcm cho biết tổng vốn đầu tư thu hút.
Kể cả cấp mới và điều chỉnh trong quý 1 vừa qua đạt 191,93 triệu đô la Mỹ, tăng trên 112% so với cùng kỳ năm trước.
Trong quý 1, tổng vốn đầu tư nước ngoài vào các khu công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 176,7 triệu đô la Mỹ.
Tăng 3,6 lần so với cùng kỳ năm trước. Đầu tư trong nước đạt 15,23 triệu đô la Mỹ.
Để tiếp tục thu hút đầu tư mạnh mẽ, Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung thực hiện đề án.
Định hướng phát triển các khu chế xuất, khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2023-2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Dự án khu công nghiệp sinh thái tại Việt Nam theo hướng tiếp cận từ chương trình khu công nghiệp sinh thái toàn cầu.
Đồng thời, tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành quy chế thu và sử dụng tiền duy tu, tái tạo cơ sở hạ tầng các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Giữa bối cảnh giá cà phê tăng cao, nhiều rủi ro đi kèm, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam khuyến nghị các doanh nghiệp.
Nên hạn chế mua xa, bán xa, còn ngân hàng nên tăng hạn mức cho doanh nghiệp kinh doanh xuất nhập khẩu cà phê.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam cho biết, trong quý 1, tổng sản lượng xuất khẩu cà phê Việt Nam đạt khoảng 600.000 tấn.
Kim ngạch 1,9 tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là mức cao nhất trong những năm qua và mức tăng này là nhờ giá cà phê trong nước tăng nhanh.
Hiện đang ở mức 110.000 đồng một kg. Tốc độ tăng nhanh của giá gắn liền với rủi ro cao đối với các doanh nghiệp thu mua hàng.
Để xuất khẩu thông qua các đại lý thương mại.
Một số đại lý thu mua và doanh nghiệp địa phương có nguyên liệu đã không giao hàng đúng thời hạn quy định.
Trong hợp đồng mua bán cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu, các doanh nghiệp FDI.
Dù các bên đã bàn bạc chia sẻ rủi ro, gây thiệt hại lớn cho người mua và làm mất uy tín ngành cà phê Việt Nam.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan vừa công bố, tháng 3, cả nước nhập khẩu trên 15.800 ô tô nguyên chiếc.
Tổng kim ngạch 330 triệu đô la Mỹ.
Dù tăng mạnh trong tháng 3, nhưng tính chung cả quý 1 năm 2024, kết quả nhập khẩu ô tô nguyên chiếc vẫn giảm sâu.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Hết quý 1 năm 2024, cả nước nhập khẩu trên 32.200 ô tô nguyên chiếc các loại, tổng kim ngạch hơn 675 triệu đô la Mỹ.
Giảm 23% về lượng và giảm 27% về kim ngạch so với quý 1 năm 2023.
Về thị trường nhập khẩu, Indonesia dẫn đầu với 14.762 xe, tiếp theo là Thái Lan, Trung Quốc.
Giá vé máy bay tăng cao, các công ty du lịch đang phải tìm kiếm các giải pháp để thích ứng, tháo gỡ.
Tối ưu chi phí cho khách hàng.
Năm 2024, Việt Nam đặt mục tiêu đón 18 triệu khách du lịch quốc tế, phục vụ 110 triệu khách nội địa.
Tuy nhiên, việc giá vé máy bay nội địa thời gian qua tăng nóng đang là rào cản khiến việc kinh doanh du lịch của Việt Nam ít nhiều gặp khó.
Giá vé máy bay nội địa tăng khiến giá tour trong nước cũng tăng 5 đến.
Tác động mạnh đến nhu cầu đi du lịch của người dân, khiến nhiều người có xu hướng lựa chọn các điểm đến nước ngoài.
Nhiều công ty du lịch đã phải thiết kế thêm lựa chọn.
Cho hành khách với các phương thức vận tải khác nhau để tối ưu chi phí, đáp ứng nhiều nhu cầu của các đối tượng khách hàng.
Đồng thời, khuyến nghị người tiêu dùng cần lên lịch đi du lịch sớm, so sánh kỹ giá vé giữa hãng hàng không, thời điểm bay và lịch trình để tiết kiệm chi phí.
Để thúc đẩy nhu cầu du lịch nội địa, ngành đường sắt đang triển khai nhiều hình thức kinh doanh vận tải kết hợp khai thác dịch vụ du lịch.
Những ngày này, ngành đường sắt đang gấp rút triển khai kế hoạch tổ chức chuyến tàu Đà Lạt.
Nhằm phục vụ khách du lịch ngắm thành phố.
Trước đó, ngành đường sắt cũng đã khai trương đoàn tàu chạy chuyên khu đoạn Huế, Đà Nẵng và ngược lại.
Với tên gọi Kết nối di sản miền Trung, theo hình thức kinh doanh vận tải kết hợp khai thác dịch vụ du lịch.
Ở trục chính Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, ngành đường sắt cũng bổ sung kế hoạch chạy tàu nhằm phục vụ hành khách dịp cao điểm hè 2024.
Đồng thời đưa ra nhiều chương trình khuyến mại như giảm giá, chiết khấu cho hành khách mua vé khứ hồi, mua vé tập thể.